Với chủ đề Khoa học và công nghệ phục vụ phát triển kinh tế xã hội dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ.
Và sự tham dự của đại diện các bộ ngành và 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Muốn phát triển khoa học công nghệ thì thể chế phải thông thoáng để giải phóng mọi nguồn lực.
Trong khuôn khổ chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với những thông tin.
Được thảo luận cùng những giải pháp được đưa ra trong hội nghị đối với sự phát triển của hoạt động khoa học công nghệ.
Hội nghị trực tuyến ngành khoa học và công nghệ năm 2016 được tổ chức nhằm nhìn nhận lại những kết quả.
Hạn chế của khoa học và công nghệ cũng như đề xuất các nhiệm vụ, giải pháp cần thực hiện trong các năm tiếp theo.
Để khoa học và công nghệ thực sự đóng vai trò quan trọng phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đây thực tiễn là cũng là lần đầu tiên.
Thủ tướng Chính phủ đã trực tiếp dự và chỉ đạo đối với không chỉ toàn ngành khoa học công nghệ.
Mà các bạn cũng đã biết là lãnh đạo của Ủy ban nhân dân các tỉnh và các cái lãnh đạo các sở ngành có liên quan.
Và trong đánh giá thì chúng ta cũng đạt được một cái việc là tăng cường thêm cái sự phối hợp nhịp nhàng và đồng bộ.
Giữa các bộ ngành và Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Và nếu không có cái sự phối hợp này thì khoa học công nghệ cũng không thể có mặt kịp thời.
Và phục vụ những vấn đề và giải quyết những vấn đề của khoa học công nghệ.
Kinh tế xã hội và an ninh quốc phòng đặt ra.
Từ sự phối hợp đó, trong năm 2016, ngành khoa học và công nghệ đã tập trung thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm.
Để đưa khoa học và công nghệ trở thành yếu tố trọng yếu, nâng cao năng suất, chất lượng, sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Tập trung cải cách thủ tục hành chính, triển khai chính phủ điện tử, hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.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
Như tinh thần của Thủ tướng có mặt tăng cường cái ứng dụng vào thực tiễn.
Và những vấn đề nghiên cứu thì phải bám sát cái nhu cầu của đời sống, nhu cầu của doanh nghiệp và lắng nghe cái hơi thở của thực tiễn.
Những năm qua, khoa học và công nghệ Việt Nam đã có những bước tiến lớn trên mọi lĩnh vực.
Tham gia tích cực vào giải quyết các vấn đề kinh tế xã hội, giúp nâng cao năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp ngành sản xuất.
Trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp, khoa học và công nghệ là động lực giữ vai trò quan trọng, đã đóng góp khoảng 30 40% vào tăng trưởng.
Thời gian tới, để khoa học và công nghệ tiếp tục là động lực phát triển nông nghiệp.
Đại diện ngành này khẳng định khoa học cần tập trung vào những lĩnh vực sản phẩm cụ thể.
Thì chúng tôi đề nghị là thời gian tới, Bộ Khoa học Công nghệ trên tinh thần như vừa qua phối hợp với Bộ tập trung sâu vào 10 sản phẩm quốc gia và giải quyết căn cốt những vấn đề then chốt, đặc biệt là khâu giống. Thứ hai nữa, chúng ta cũng phải có một số cái đề tài từ dự báo của thị trường, từ biến đổi khí hậu nảy ra cơ hội mới.
Riêng cái trục thứ hai là cái trục sản phẩm của các tỉnh thì rất mong là bộ phối hợp với bộ chúng tôi xây dựng ở các cái khu vực.
7 vùng kinh tế xã hội trên các cái tỉnh trọng điểm.
Và cái trục cuối cùng, rất khuyến khích cái trục cuối cùng đó là đa dạng hóa sản phẩm bằng phương thức mỗi làng một sản phẩm.
Thì khoa học kỹ thuật chúng ta cũng phải tập trung then chốt ở chỗ này.
Cũng đánh giá cao sự đóng góp của khoa học và công nghệ, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến dẫn thực tế ngành y.
Khoa học và công nghệ là động lực của ngành, góp quan trọng trong dự phòng và điều trị nhiều loại bệnh hiểm nghèo.
Trong đó có việc tự chủ sản xuất nhiều loại vaccine tại Việt Nam, điển hình là vaccine rotavirus, hiện chỉ có 4 nước trên thế giới có thể sản xuất.
Ngoài ra, các ứng dụng khoa học công nghệ đã giúp chữa trị và tiến hành thành công việc ghép tạng.
Phát hiện và điều trị các bệnh hiểm nghèo như ung thư với giá thành rẻ, tiết kiệm cho xã hội hàng trăm tỷ đồng.
Tiết kiệm ngoại tệ hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm do không phải ra nước ngoài điều trị.
Đối với ngành y tế của chúng tôi thì khoa học công nghệ là động lực phát triển.
Nếu không có các vận dụng khoa học công nghệ thì có lẽ không thể nào làm được công tác phòng bệnh.
Chữa bệnh đáp ứng được những đòi hỏi bức thiết của biến đổi khí hậu, của bệnh mới xuất hiện.
Của các bệnh không lây nhiễm, ung thư, tim mạch.
Năm 2016 cũng là năm đánh dấu sự thành công của việc ứng dụng.
Nghiên cứu khoa học và công nghệ trong lĩnh vực quốc phòng.
Trong phần tham luận tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Bế Xuân Trường cho biết.
Thông qua nghiên cứu và ứng dụng khoa học và công nghệ, Việt Nam đã từng bước khai thác.
Làm chủ và sản xuất sản phẩm đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc.
Về các lĩnh vực khoa học kỹ thuật quân sự, nếu trước đây chúng ta chưa làm chủ.
Chưa khai thác, chưa sản xuất được. Hiện nay chúng ta cũng đã.
Đẩy mạnh vấn đề nghiên cứu và bước đầu đã nghiên cứu thành công một số lĩnh vực.
Mặc dù hoạt động khoa học và công nghệ thời gian qua đã đạt được nhiều thành tiệu.
Trong các lĩnh vực từ trung ương đến địa phương.
Tuy nhiên, để thực sự trở thành động lực của sự phát triển kinh tế xã hội.
Thì khoa học và công nghệ vẫn còn nhiều việc phải làm.
Vì vậy, tại hội nghị, các đại biểu đã thẳng thắn nêu những điểm còn khó khăn.
Và đề xuất các giải pháp tháo gỡ.
Là cái bộ máy các đơn vị sự nghiệp phải tự chủ, tiến tới tự chủ.
Và biến cái sản phẩm công nghệ thành thị trường và phục vụ.
Thứ hai là cơ chế khoán và đặt hàng nhiều hơn.
Hiện nay thì cách thức quản lý theo cái Bộ Tài chính thì chúng ta rất nhiều thủ tục.
Để mà xây dựng đề cương, để mà thẩm định, để mà quyết toán rất là lằng nhằng.
Ngoài ra, một loạt các vấn đề khác như việc đề tài nghiên cứu khoa học vẫn còn nặng về nghiên cứu.
Nghiên cứu nhiều nhưng ứng dụng ít, cơ chế tài chính cho khoa học công nghệ đã được tháo gỡ.
Nhưng vẫn còn bất cập.
Cũng được các đại biểu tham dự đề cập đến.
Là cái phân bổ theo kiểu mà phân bổ ngân sách chia đều ấy thì cũng tốt, nhưng chúng ta xem lại.
Mà nên là làm cái gì ra tấm ra món, đầu tư có trọng điểm trọng tâm.
Và theo các cái ưu tiên cho nơi những nào mà có nhu cầu lớn.
Là cái quy chế chi tiêu tài chính, cái quy chế quản lý làm sao nó phù hợp hơn.
Nó phù hợp với tất cả các cái khâu đánh giá.
Cái thứ hai là về mặt đổi mới về cái cơ.
Cơ chế chi tiêu tài chính làm sao cho nó đơn giản, nó hiệu quả, gắn với trách nhiệm của nhà khoa học.
Và cái thứ ba nữa chúng tôi đề nghị là tiếp tục quan tâm đến cái chính sách đào tạo.
Bồi dưỡng và chế độ đãi ngộ trong sử dụng cán bộ nghiên cứu khoa học.
Cần phải có cơ chế chính sách để thu hút nhân tài. Chúng ta vừa qua vì thiếu cái cơ chế này.
Dẫn đến người tài của đất nước chúng ta.
Trong nhà nước thì muốn ra ngoài, ở ngoài thì muốn đi nước ngoài.
đồng ý với những ý kiến các đại biểu tham dự đề cập
Đại biểu nêu ra trong hội nghị cũng như những kiến nghị từ phía Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đối với Quốc hội, Chính phủ và các đơn vị có liên quan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Đảng và Nhà nước sẽ tiếp tục tạo mọi điều kiện thuận lợi để khoa học phát triển.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng nhấn mạnh muốn phát triển khoa học và công nghệ thành công thì phải có 6 yếu tố gồm.
Thể chế, cơ chế, môi trường, con người, nguồn lực, cơ sở hạ tầng, năng lực hội nhập.
Năng lực kiến tạo quản trị của nhà nước cho khoa học và công nghệ và đặc biệt là khoa học và công nghệ.
Phải gắn với đời sống và phát triển theo các thế mạnh cụ thể.
Mình có thế mạnh riêng, khoa học công nghệ phải phục vụ cái này. Mà theo chúng tôi, đó là nông nghiệp hữu cơ.
Nông nghiệp chất lượng cao, nông nghiệp thông minh hay là du lịch thế mạnh của Việt Nam.
Là thế mạnh thực sự của Việt Nam. Và lĩnh vực thứ ba mà lợi thế Việt Nam tức là công nghệ thông tin.
Và công nghệ phải phục vụ cái này. Dù là cách mạng lần thứ tư, đấy là một thế giới ảo.
Nhưng mà người ta phải ăn, người ta cần phải đi lại, cần phải nghỉ ngơi. Chúng ta phải khai thác cái này.
Khoa công nghệ phục vụ cái này vân vân. Thực tế đã cho thấy, trước cuộc cách mạng công.
Nghiệp lần thứ tư đòi hỏi Việt Nam phải đổi mới, kiến tạo lại nền hành chính để phát huy vai trò.
Của khoa học và công nghệ, nhất là con người và thể chế. Tinh thần chung là khai phóng mọi nguồn.
Nhân lực sáng tạo để đưa đất nước tiến lên vững vàng. Có như vậy, khoa học và công nghệ mới đóng.
Góp vào sự phát triển bền vững kinh tế xã hội.
Và giữ vững quốc phòng an ninh của đất nước.
Thưa quý vị.
Và các bạn, tôi vừa hoàn thành xong công việc gửi đồ và trả đồ. Thông thường, khi đi đến nơi công.
Cộng như siêu thị chẳng hạn, chúng ta thường mất rất nhiều thời gian cho công đoạn này. Chúng ta phải.
Đưa đồ cho nhân viên, sau đó nhân viên cất đồ vào tủ và giao chúng ta một chiếc chùm chìa khóa như.
Thế này. Tuy nhiên, với chiếc tủ đồ thông minh mà tôi vừa trải nghiệm thì mọi chuyện lại trở nên vô.
Cùng đơn giản. Và chiếc tủ đồ thông minh này cũng chính là sáng chế của nhóm sinh viên thuộc Viện Cơ.
Khí Trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Bằng niềm đam mê nghiên cứu cùng những đòi hỏi xuất phát từ thực.
Tiễn, nhóm sinh viên này đã hoàn thiện chiếc tủ chỉ trong vòng 6 tháng. Trong quá trình em quan sát ở.
Siêu thị, các siêu thị ở Việt Nam thì em thấy các bà, các mẹ cũng hay làm rơi hoặc để quên chìa khóa.
Thì nhóm sinh viên chúng em có đưa ra ý tưởng là.
Thiết kế ra một chiếc tủ đồ thông minh thông qua việc nhận dạng cơ thể con người.
Chiếc tủ thông minh này thì nó gồm 3 phần chính. Phần thứ nhất là phần về phần quang.
Đó là liên quan về phần xử lý ảnh ạ. Phần thứ hai là phần hệ thống điện, phần thứ ba là hệ thống cơ ạ.
Cái nguyên lý hoạt động của chiếc tủ này thì nó rất là đơn giản như là sau. Thì khách đến gửi đồ thì.
Như chị vừa mới tham gia thì đầu tiên là khách đến gửi đồ thì nó sẽ có một cái thao tác trên.
Cái màn hình máy tính của mình. Đó là cái thao tác mà khách phải dí vào đó là cái tủ mới, và khi dí vào đó.
Mới thì khách sẽ đứng trước cái camera và camera sẽ chụp ảnh lại và nó sẽ lưu ảnh. Đấy, camera chụp ảnh.
Và lưu ảnh trên cái phần mềm Lab này. Và sau đó là cái phần mềm của mình nó sẽ tìm tìm cho cậu.
Một cái tủ quần trống. Sau đó là báo về cho con cái vi điều khiển này. Vi điều khiển này sẽ điều khiển cho cái thằng.
Và rơ le nó điều khiển cái cuộn hút này đóng mở. Được biết, với ý tưởng thông minh sáng tạo, tủ đồ thông.
Minh nói trên được lãnh đạo nhà trường đánh giá cao. Tuy nhiên, để chiếc tủ từ ý tưởng có thể trở.
Thành sản phẩm được ứng dụng rộng rãi trong cuộc sống hàng ngày, nhóm nghiên cứu cho biết họ đang.
Gặp một số khó khăn. Có gặp chút khó khăn đó là không, bọn em không phải là dân chuyên về lập trình.
Như không phải là dân chuyên về xử lý hình ảnh, cho nên khi mà từ cái ý tưởng ban đầu và để viết được.
Cái sơ đồ thủ toán và sau đó là viết chương trình thì bọn em cũng gặp rất nhiều khó khăn trong.
Chuyên môn. Và thứ hai, khi mà đã có chương trình rồi thì về cái cơ sở vật chất thì cái mô hình này.
Yêu cầu đó là phông nền và camera ánh sáng phải ổn định. Mà chúng em thì trong điều kiện thí nghiệm.
Chúng em thì không có được cái điều đó, cho nên nó xảy ra nhiều sai số cũng như nhiều cái nhiễu.
Và không mong muốn. Thì việc chế tạo chiếc tủ thành công chỉ vừa xuất phát từ ý tưởng của nhóm.
Nên là để thương mại hóa.
Được chiếc tủ này thì nhóm phải cần thêm thời gian và để thương mại được thì điểm quan trọng nhất.
Đấy là về vốn đầu tư và việc khắc phục được sai số của phương pháp xử lý hình ảnh để tránh cho người sử dụng.
Lấy nhầm tủ.
Thì bọn mình rất là cần những hỗ trợ nguồn kinh phí từ phía nhà trường, từ phía các doanh nghiệp.
Và bọn mình sẽ cố gắng khắc phục lại những cái yếu điểm của nó.
Để đưa ra những kế hoạch hoàn thiện hơn. Từ đó hy vọng là các doanh nghiệp, các nguồn đầu tư khác có thể hỗ trợ bọn mình được.
Để bọn mình có thể hoàn thiện thêm được những cái ý tưởng của bọn mình.
Được biết hiện nay, ở những nơi công cộng, bên cạnh những tủ đồ được khóa bằng các khóa cơ khí truyền thống.
Một số nơi đã ứng dụng công nghệ nhận dạng vân tay để bảo mật. Tuy nhiên, những giải pháp này vẫn còn những hạn chế nhất định.
Vì vậy, nhóm nghiên cứu kỳ vọng công nghệ nhận dạng người trong tủ đồ thông minh này.
Không chỉ đảm bảo an toàn cho các tủ đồ mà còn được ứng dụng trong nhiều lĩnh vực khác nhau.
Trước mắt, nhóm mong muốn được hỗ trợ về vốn để hoàn thiện sản phẩm, nhanh chóng đưa vào sử dụng rộng rãi trong cuộc sống.
Quý vị và các bạn thân mến, sản phẩm tủ đồ thông minh tuy mới chỉ là ý tưởng.
Nhưng đã chứng tỏ được sự hữu ích nếu được đưa vào sử dụng trong cuộc sống hàng ngày.
Hy vọng nhóm nghiên cứu sẽ nhanh chóng hoàn thiện và tìm được đầu ra cho sản phẩm của mình trong thời gian sớm nhất.
Đến đây thì chương trình Khoa học Công nghệ và Cuộc sống xin được tạm dừng.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.